Nhiều năm liền được Đảng ủy địa phương đánh giá là một đảng viên luôn tiên phong.
Tích cực trong các hoạt động nhân đạo, công tác xã hội.
Với bà, niềm vui lớn nhất là được nhìn thấy niềm hạnh phúc.
Cuộc sống đủ đầy của những người kém may mắn mà bà giúp đỡ.
Vai trò là phó ban vận động hiến máu Hội Chữ thập đỏ phường Trung Hòa.
Đều đặn hàng tuần, bà Tâm luôn vận động nhân dân ở các khu, tổ dân phố tới tham gia hiến máu.
Xây dựng ý thức tình nguyện cho người dân tại khu dân cư.
Nhiều đề xuất về công tác xã hội của bà Tâm đều nhận được sự quan tâm và ghi nhận của chính quyền địa phương.
Đối với chi bộ tổ dân phố thì cô Tâm cũng là một trong nhiều trong những người.
Thì ở tham gia trong cấp ủy liên tục nhiều khóa.
Đồng chí Tông cũng là một trong 9 đảng viên của chi bộ.
5 năm liền 2011, 2014, 2015 là đảng viên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Hai năm làm công tác từ thiện, bà Tâm đã nhận được nhiều bằng khen.
Giấy khen từ trung ương đến địa phương.
Bởi bà không chỉ đi đầu trong công tác vận động hiến máu tại địa phương.
Mà còn thường xuyên đến những nơi vùng sâu vùng xa tặng quà và áo ấm cho các em học sinh.
Những người có hoàn cảnh khó khăn.
Bà đã đến rất nhiều nơi xa xôi như huyện Na Hàng, Tuyên Quang.
Hay như xã Nà Mèo, huyện Mai Châu để giúp đỡ những ai gặp khó khăn.
Bác Hồ là người sáng lập ra Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đầu tiên năm 1900.
Và bác có căn dặn cán bộ hội viên thanh thiếu niên chữ thập đỏ.
Trong mỗi chúng ta ai cũng có thể làm được nhiều việc.
Để giúp đỡ cho nhân dân vượt qua những căn bệnh.
Hoặc là có những hoàn cảnh khó khăn đều được sự trợ giúp của Hội Chữ Thập Đỏ.
Thì cái lời nói của bác là nhắc nhở cán bộ hội viên chúng tôi là.
Rất thuận lợi trong cái phong trào đi vận động.
Ủng hộ quỹ nhân đạo cũng như cứu trợ nhân đạo và hiến máu tình nguyện.
Ngoài thời gian công tác ở hội, bà Tâm hiện còn quản lý lớp học tình thương.
Lớp học dành cho những trẻ em khuyết tật có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mỗi ngày lên lớp, bà dạy cặn kẽ từng chút một cho các em những điều đơn giản.
Như cách tham gia giao thông, sinh hoạt cá nhân, bởi với các em.
Để nhận biết và nhớ được cũng là điều vô cùng khó khăn.
Ở lớp học đặc biệt này, các em học sinh luôn coi bà Tâm như người mẹ.
Bởi bà từng ngày từng giờ luôn tận tình quan tâm, chăm sóc.
Chia sẻ với hoàn cảnh của từng em trong lớp học.
Cô Tâm cô thường dạy các em là phải đi qua đường là phải đi bên phải.
Nếu mà có ai mà không biết đường thì nhờ người ta dắt qua đường.
Lớp học tình thương giống như mái ấm thứ hai của bà Tâm.
Để từ đó, nhiều người đã trưởng thành từ lớp học này.
Tìm được việc làm ổn định và xây dựng hạnh phúc riêng.
Đối với bà, công việc thiện nguyện không chỉ là làm việc tốt.
Việc có ý nghĩa cho cộng đồng mà còn góp phần cứu sống người bệnh.
Giúp họ có thêm động lực, niềm tin trong cuộc sống.